Chào mừng quý vị đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, nhiều hoạt động hướng tới ngày giỗ tổ Hùng Vương đã diễn ra cùng với những chính sách chuẩn bị.
Của hai hãng hàng không lớn tại Việt Nam nhằm phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trong dịp nghỉ lễ.
nhà xuất bản giáo dục việt nam đã chính thức công bố tăng giá sách giáo khoa năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Và nhiều thông tin thị trường sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Tại Phú Thọ, Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam phối hợp với Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam.
Tổ chức đêm gala Doanh nhân và cộng đồng vì trẻ em Việt Nam.
Đây là hoạt động ý nghĩa trong chương trình Lễ dâng hương đền Hùng.
Doanh nhân và cộng đồng vì trẻ em hai nghìn mười chín.
Tham dự có các đồng chí đại diện các bộ ngành trung ương và địa phương.
Và hơn 300 doanh nhân, doanh nghiệp cùng 50 trẻ em nghèo.
Chương trình đã tổ chức đấu giá 5 vật phẩm do các nhà tài trợ đóng góp.
Với tổng số tiền thu được là 335 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền này sẽ được ủng hộ cho Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam.
Đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân tăng cao trong dịp giỗ tổ Hùng Vương năm nay.
từ ngày mười hai tới ngày mười năm tháng bốn năm hai nghìn mười chín
Tức là từ ngày 8 tới ngày 11 tháng 3 âm lịch.
Vietnam Airlines và Jetstar Pacific sẽ cung ứng tổng cộng gần 420.000 chỗ.
Tương đương hơn 2.000 chuyến bay trên các đường bay nội địa và quốc tế.
Tổng số chỗ dịp này của Vietnam Airlines đạt 320.000 chỗ.
Các đường nội địa tăng hơn 38.000 chỗ, các đường bay quốc tế cũng tăng so với cùng kỳ gần 7.000 chỗ.
Jetstar Pacific cung ứng gần 100.000 chỗ nội địa và quốc tế trong dịp này.
Tuy chưa vào chính vụ nhưng mận đầu mùa đang được nhiều người tìm mua dù có giá khá đắt.
Điều này tạo điều kiện cho mận Trung Quốc.
Kém chất lượng dễ dàng trà trộn.
Tuy nhiên, cách chọn mận ngon và phân biệt mận Trung Quốc với mận Việt Nam không phải ai cũng biết.
Mận Trung Quốc kém chất lượng có giá từ 110.000 đến 200.000 đồng một kg.
Mận của Việt Nam quả nhỏ hơn.
Mận Trung Quốc có màu vàng mờ, còn mận Việt Nam chín có màu đỏ tím.
Vị mận Việt Nam chua thanh, còn mận Trung Quốc lại ăn ngọt, ruột mềm.
Khi để tủ lạnh thường bị nẫu ruột, ăn nhạt và không ngon.
Toàn bộ mận ở Việt Nam đều hết mùa vào khoảng giữa và cuối tháng 7.
Vì vậy những loại mận sau đó đều là mận của Trung Quốc.
Theo số liệu mới nhất từ Cục Thú y, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Dịch tả lợn châu Phi đã lây nhiễm ra 23 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Đã có trên 73 con lợn bị tiêu hủy.
Tuy nhiên, sau một thời gian nghi ngại, người tiêu dùng đã bắt đầu mua thịt lợn nhiều hơn.
Giá lợn hơi tại Hải Dương tăng nhẹ 1 đồng một kg lên 35 đồng một kg.
Hiện mức giá thịt lợn phổ biến đang giao động trong khoảng 33 đến 35 đồng một kg.
Theo Cục Chăn nuôi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Giá lợn hơi sẽ chạm ngưỡng 40.000 đồng một kg do người tiêu dùng đã bắt đầu mua thịt lợn trở lại.
Thưa quý vị, kể từ ngày 10 tháng 4 năm 2019, lệ phí trước bạ với xe bán tải tăng gấp 3 lần.
Là điểm đáng chú ý tại Nghị định 20/2019 NDCP của Chính phủ, sửa đổi Nghị định 140/2016 NDCP.
Theo đó, ô tô vừa chở người vừa chở hàng có khối lượng chuyên chở cho phép nhỏ hơn 1.500 kg.
Có từ 5 chỗ ngồi trở xuống.
Ô tô tải van có khối lượng chuyên trở cho phép hơn 1.500 kg.
Nộp lệ phí trước bạ lần đầu với mức thu bằng 60% mức thu lệ phí trước bạ lần đầu.
Đối với ô tô chở người từ 9 chỗ ngồi trở xuống.
Lệ phí trước bạ sẽ vào khoảng từ 6 đến 9%, tăng gấp 3 lần so với mức 2% hiện nay.
Thưa quý vị và các bạn, theo thông báo mới nhất của Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Năm học 2019-2020, giá bán của các bộ sách giáo khoa từ lớp 1 đến lớp 12.
Sẽ tăng bình quân từ 1.000 tới 1.800 đồng một cuốn.
Theo giá mới này, mức chênh lệch so với giá cũ của mỗi bộ sách giáo khoa.
Là 6.500 đồng đến 25.800 đồng tùy theo lớp.
Chỉ có 22 cuốn tăng dưới 10% so với giá bìa hiện hành, còn lại đều tăng từ 10 đến.
Đáng chú ý càng lên lớp cao, tỷ lệ tăng giá càng cao.
Tỷ lệ giá ở các lớp tiểu học khoảng 12 mười bốn, cấp trung học cơ sở và trung học phổ thông.
tăng từ mười bảy hai mươi
Bộ sách giáo khoa có giá cao nhất là lớp 12 gồm 14 cuốn.
Giá 180 đồng, tăng mười bảy.
Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đồng hành cùng quý vị.
Với những thông tin cập nhật mới nhất và thiết thực với đời sống.
Vào lúc 20 h ngày thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần.
Và trên trang web nhândântv vn, qua YouTube Truyền hình Nhân dân.